Người ra vào địa phương. Trong thời gian phong tỏa, CDC Khánh Hòa và ngành y tế địa phương sẽ lấy mẫu xét nghiệm cộng đồng. 2 giờ 30 phút sáng nay, vượt qua hơn 1.700 km, đoàn xe chở thiết bị y tế, nhu yếu phẩm thiết yếu và kinh phí của Công an tỉnh Bắc Giang hỗ trợ thành phố Hồ Chí Minh và 4 tỉnh miền Nam bao gồm Bình Dương, Đồng Tháp, Long An và Tây Ninh đã có mặt tại thành phố Hồ Chí Minh và tỉnh Bình Dương.
Hành trang của đoàn công tác không chỉ là vật chất mà còn là nghĩa tình và trách nhiệm của lãnh đạo, cán bộ chiến sĩ công an tỉnh Bắc Giang với mong muốn chia lửa, chung tay cùng miền Nam sớm đẩy lùi dịch bệnh COVID-19.
Hơn 7 giờ sáng nay, những thùng khẩu trang, quần áo bảo hộ y tế, nước sát khuẩn, mì tôm, nước uống đầu tiên đã được trao tặng cho Công an thành phố Hồ Chí Minh và Công an tỉnh Bình Dương.
Trị giá số trang thiết bị y tế, nhu yếu phẩm thiết yếu trao tặng cho mỗi đơn vị là 45 triệu đồng.

Hành trình chia lửa với miền Nam lần này, đoàn công tác của Công an tỉnh Bắc Giang còn đến trao tặng Công an tỉnh Long An, Công an tỉnh Đồng Tháp và Công an tỉnh Tây Ninh. Trong hai ngày 29 và 30 tháng 7, hàng trăm cán bộ chiến sĩ Công an tỉnh Đắk Lắk đã trực 24 trên 24 giờ tham gia tổ chức tốt việc đón gần 2.000 công dân trở về từ các tỉnh Đồng Nai và Tây Ninh, đưa đến điểm tập kết, bảo đảm trật tự và tuyệt đối an toàn.
Giờ đêm 30 tháng 7, tại chốt kiểm soát phòng chống dịch cửa ngõ phía Nam của tỉnh Đắk Lắk, hàng trăm cán bộ chiến sĩ công an được trang bị phương tiện bảo hộ đầy đủ đã túc trực tại điểm chốt cùng các lực lượng chức năng sẵn sàng thực hiện nhiệm vụ.
Trong hai đêm 29 và 30 tháng 7, tại điểm chốt này đã đón gần 2.000 công dân về từ các tỉnh Đồng Nai và Tây Ninh.
Lãnh đạo đơn vị đã quán triệt và tổ chức phối hợp các lực lượng, trong đó gồm có cảnh sát giao thông công an tỉnh, lực lượng công an thành phố Buôn Ma Thuột, như là lực lượng BK02 và lực lượng công an xã tăng cường để mà tổ chức đảm bảo cho cái việc đón cái đoàn.

Việc di chuyển của công dân từ Đồng Nai về chậm hơn so với dự kiến.
Đến khoảng gần 1 giờ sáng, các lực lượng chức năng của tỉnh Đồng Nai mới đưa đoàn đến địa phận tỉnh Đắk Lắk để bàn giao.
Tại chốt phòng dịch phía Nam của tỉnh và địa điểm tập kết trong khuôn viên trường Trung học phổ thông dân tộc nội trú Nơi Trang Lông.
Cán bộ chiến sĩ của công an tỉnh cũng đã nhanh chóng hướng dẫn người dân tập hợp theo từng khu vực.
Xếp hàng chờ xét nghiệm, hỗ trợ người già, trẻ em đến chỗ nghỉ tạm.
Người dân đổ về điểm tập kết rất đông, trong đó có cả người già và trẻ em.
Nhiều người do phải di chuyển một quãng đường dài nên rất mệt mỏi.
Tuy nhiên, cán bộ chiến sĩ, lực lượng công an tỉnh đã nhiệt tình hướng dẫn, sắp xếp khoa học.
Hỗ trợ nước uống và suất ăn cho người dân, đảm bảo mọi việc diễn ra trật tự, an toàn tuyệt đối.
Gần 2.000 công dân trở về cũng được test nhanh COVID-19 ngay trong đêm tại các điểm tiếp nhận.
Và tất cả đều sức khỏe bình thường.
Sau đó mọi người được hướng dẫn lần lượt về nhà để tự cách ly.
Còn đối với những cán bộ chiến sĩ lực lượng công an tỉnh, các nhân viên y tế và lực lượng chức năng của tỉnh nói chung.
Thực hiện nhiệm vụ tại các điểm tập kết này, lại thêm những đêm thức trắng.
Vì cuộc chiến phòng chống dịch COVID-19, bảo vệ an toàn sức khỏe cho nhân dân.
Những ngày qua, Hà Nội áp dụng giãn cách xã hội để phòng ngừa lây lan dịch bệnh.
Với tiêu chí thôn cách thôn, xã cách xã, làng cách làng.
Rất nhiều khu vực ven đô đã nghĩ ra những cách làm rất sáng tạo.
Để lập chốt ngăn chặn các nguồn lây lan dịch bệnh bằng tất cả những vật liệu sẵn có của địa phương.
Cách làm này đang mang lại nhiều hiệu quả ban đầu khi mà cơ sở vật chất như hàng rào barrier.
Không phải lúc nào cũng có đủ và sẵn tại địa phương.
Từ khi Hà Nội triển khai giãn cách xã hội thì rất nhiều địa phương đã lập các chốt cứng kiểm soát dịch.
Và mỗi địa phương thì có một cách làm khác nhau, tận dụng tất cả những vật liệu họ đang có.
Nhiều địa phương thì tận dụng bàn ghế, cành cây che nứa.
Nhiều địa phương khác thì lại dựng những cột bê tông như thế này.
Thậm chí có khu vực khi mà họ có sẵn container thì container cũng được tận dụng để làm các chốt cứng.
Lực lượng cán bộ và ở dưới tổ dân phố mỏng.
Cửa ra vào trong các tổ dân phố là nó lớn.
Cho nên cái việc là trực 24 trên 24 giờ thì nó không đảm bảo được cái chất lượng hiệu quả.
Thế cho nên là phường trước mắt là vẫn tận dụng của người dân bằng các vật liệu như vậy để phục vụ.
Thì trước mắt cái tình hình hiện nay về công tác phòng dịch.
Mỗi một địa phương có một phương pháp cách làm điều hành khác nhau.
Và nó phù hợp với thực tiễn ở địa phương.
Thì chúng tôi sẽ thực hiện.
Sau khi mà anh em tôi củng cố và cũng như kiện toàn và phân công lại.
Và chuẩn bị cơ sở vật chất tốt.
Thì chúng tôi sẽ thay thế để đảm bảo được cái mỹ quan đô thị.
Cũng như là đảm bảo cái cảnh quan phù hợp với tâm lý của người dân trên địa bàn của phường.
Còn tại các địa bàn xa trung tâm hơn, cơ sở vật chất khó khăn hơn.
Thì xã Tứ Hiệp, huyện Thanh Trì lại chọn những cách làm giản dị như thế này.
Những chiếc ghế đá vốn là nơi hóng mát của người dân.
Thì giờ đã trở thành những barrier vững chắc.
Hay đơn giản hơn chỉ là thanh tre, tấm lưới đánh cá.
Cái thang hay tấm lợp cũng được người dân mang ra đóng góp.
Cùng chính quyền địa phương chống giặc Covid. Còn người ở thôn gọi là mấy cho cán bộ thôn người ta quyết định là chốt đọc loa vẫn.
Loa xa sản là chốt tất cả các nàng nọ, nàng kia, nàng nào cũng là chốt hết. Có em đứng ở đây thì chỉ thì thôi, mọi người kia chuyển ghế đá vào đây. Chốt cứng đấy dùng toàn bộ các cái ghế bê tông ấy, xếp đấy xong anh dùng toàn bộ tre với cả gì anh buộc chặt lại, khép chặt lại. Mỗi một điểm chốt anh đều có cái điểm chốt không đi lại. Người góp công, người góp của.
Địa phương nào có gì thì dùng cái nấy, miễn sao chống được dịch.
Sự đồng lòng của mỗi người dân cùng sự sáng tạo của chính quyền địa phương.
Để vượt qua những khó khăn thiếu thốn về cơ sở vật chất.
Đang cho thấy những nghĩa.
Cử vô cùng cao đẹp.
Khi mà tất cả cùng đồng lòng thì khó khăn mấy chúng ta cũng sẽ vượt qua.
Công an thành phố Long Khánh, tỉnh Đồng Nai vừa ra quyết định khởi tố vụ án.
Khởi tố bị can và lệnh tạm giam 2 tháng đối với Vũ Nhật Tân.
Trú tại thành phố Long Khánh để điều tra làm rõ về hành vi chống người thi hành công vụ.
Sáng ngày 22 tháng 7, Tân điều khiển xe máy chở bạn lưu thông trên đường Lê A.
Theo hướng từ quốc lộ 1A đến xã Bình Lộc.
Khi đến chốt kiểm soát dịch bệnh ở cầu Bình Lộc, phường Bảo Vinh, thành phố Long Khánh.
Lực lượng kiểm soát yêu cầu Tân và bạn dừng lại để kiểm tra và tiến hành khai báo y tế theo quy định.
Tuy nhiên, Tân không chấp hành mà còn có thái độ thách thức chống đối.
Liên tục chửi bới, lăng mạ lực lượng chức năng.
Không dừng lại ở đó, Tân gỡ khẩu trang để nói chuyện và lấy xe định chạy thẳng về địa bàn xã Bình Lộc.
Nhằm ngăn chặn kịp thời hành vi vi phạm, một đồng chí trong tổ công tác đã yêu cầu dừng xe thì bị Tân điều khiển xe lao thẳng đến, nhưng may là không xảy ra va chạm. Sau đó Tân tiếp tục thách thức.
Và dùng chân đạp vào vùng đùi của một đồng chí trong tổ công tác.
Ngay lập tức Tân đã bị khống chế bắt giữ và đưa về trụ sở công an.
Qua kiểm tra nhanh, Tân dương tính với chất ma túy.
Công an thị trấn Trà Xuân, huyện Trà Bồng, tỉnh Quảng Ngãi vừa làm rõ hơn 20 đối tượng mang hung khí chuẩn bị hỗn chiến.
Trước đó tại khu dân cư 19 tổ dân phố 6 thị trấn Trà Xuân.
Có hai nhóm thanh niên khoảng hơn 20 đối tượng với nhiều hung khí đang chuẩn bị thanh toán lẫn nhau.
Nhận được tin báo, công an thị trấn Trà Xuân kịp thời có mặt truy bắt các đối tượng.
Tại hiện trường phát hiện nhiều dao phóng lợn, mã tấu, dựa.
Nguyên nhân của vụ việc là do mâu thuẫn cá nhân giữa hai đối tượng của hai nhóm.
Trong lúc dự tiệc sinh nhật dẫn đến đánh nhau.
Sau đó mỗi bên đều gọi đồng bọn rồi hẹn nhau hỗn chiến.
Tiếp theo, biên tập viên Thế Cương sẽ chuyển đến quý vị và các bạn những thông tin về truy nã tội phạm.
Kính chào quý vị đang theo dõi tiểu mục lệnh truy nã của truyền hình Công an Nhân dân.
Thưa quý vị, Công an huyện Thủy Nguyên, thành phố Hải Phòng đã ra quyết định truy nã đối với hai đối tượng.
Cùng về tội cố ý gây thương tích hoặc gây tổn hại cho sức khỏe của người khác.
Đối tượng Lương Văn Duy sinh năm 1990, hộ khẩu thường trú tại xã Cao Nhân, huyện Thủy Nguyên, thành phố Hải Phòng.
Và đối tượng Bùi Văn Nghề, sinh năm 1991, hộ khẩu thường trú tại thôn 12, xã Ngũ Lão, huyện Thủy Nguyên, thành phố Hải Phòng.
Cũng phạm tội cố ý gây thương tích hoặc gây tổn hại cho sức khỏe của người khác và phải nhận quyết định truy nã.
Của công an quận Lê Trân, thành phố Hải Phòng là đối tượng Vương Quốc Quân, sinh năm 1993, hộ khẩu thường trú tại 7/17/322 Tô Hiệu, phường Hồ Nam, quận Lê Trân, thành phố Hải Phòng. Chúng tôi luôn sẵn.

Để đảm bảo an toàn, hết sức lưu ý, quý vị tuyệt đối không nên có những hành động truy đuổi hay bắt giữ các đối tượng.
Khi chưa có sự can thiệp của lực lượng công an.